Theo điều tra, Nguyễn Tuấn Anh, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội đã mua mã cốt của sàn giao dịch quyền chọn nhị phân trên mạng Internet, đặt tên là sàn Vitsa, sau đó lôi kéo nhiều đối tượng tham gia làm cấp dưới cho mình theo hình thức đa cấp.
Thông qua mạng xã hội, Huy và các đối tượng tạo ra các hội nhóm, đăng tải thông tin quảng cáo, tổ chức họp trực tuyến để hướng dẫn các hoạt động, cách lôi kéo người chơi để hưởng lợi nhuận từ những người chơi trực tiếp.
Các đối tượng phát triển hệ thống đa cấp tại địa bàn tỉnh Hải Dương, thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác. Trong thời gian từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Đến tháng 4 năm 2022, tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vitsa do đường dây của Tuấn Anh tổ chức lên tới gần 2.000 tỷ đồng và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Quốc Lô về hành vi mua bán trái phép chất.
Ma túy, thu giữ 4 kg ma túy đá, một bánh heroin, hai khẩu súng, 7 viên đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Trần Quốc Lô trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Nghệ An rồi tiêu thụ trong cả nước.
Đây là đối tượng rất nguy hiểm, thường xuyên mang theo vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng công an khi bị vây bắt.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, ngày 28 tháng 4, tại xã Khánh Hợp, huyện Nghi Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc đồng chủ trì đã bao vây bắt giữ khẩn cấp Trần Quốc Lô cùng số tang vật nêu trên.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Hồ Viết An Ninh, trú tại thôn 3, xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 4, tại nhà của ông Tăng A Rẩu có tổ chức ăn nhậu. Đến khoảng 21 giờ thì giữa Ninh và anh Phạm Văn Toàn xảy ra mâu thuẫn nhưng được nhiều người can ngăn.
Sau đó Ninh đã đi vào khu vực bếp nhà ông Rẩu lấy một con dao Thái Lan cất giấu trong người và tiếp tục quay lại bàn ăn. Khoảng 30 phút sau, Ninh ra ngoài lấy xe máy đến nhà anh Toàn để nói chuyện.
Sau đó anh Toàn và anh Nguyễn Xuân Hùng cùng một số người bạn đi về đến nhà gặp Ninh và đã xảy ra xô xát. Lúc này Ninh rút con dao đâm nhiều nhát vào người anh Hùng gây tử vong.
Phòng 10 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa bắt được một đối tượng truy nã sau nhiều năm lẩn trốn.
Đối tượng truy nã bị bắt là Nguyễn Hồng Quang, sinh năm 1971, quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Đây là đối tượng bị công an tỉnh Nghệ An truy nã vì hành vi bỏ trốn sau khi bị khởi tố bị can vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản từ năm 2013.
Sau 9 năm lẩn trốn ở trong nước và nước ngoài với nhiều giấy tờ tùy thân giả, đến khoảng 11 giờ trưa ngày 30 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Hồng Quang đang trên đường di chuyển ra Hà Nội để liên hệ với người thân.
Lập tức trinh sát tiến hành các mũi tiếp cận, bắt giữ được đối tượng và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình khác.